Thủy điện, nhiệt điện, giao thông, chế tạo lắp đặt nhà thép tiền chế, dây chuyền sản xuất xi măng. Với trên 160 công nhân làm việc mỗi ngày, Coma 26 đã tham gia thực hiện nhiều dự án trọng điểm như nhà máy thủy điện Nậm Na 2, Lai Châu, trụ sở tòa nhà Quốc hội.
Tuy nhiên, đây cũng là doanh nghiệp có tỷ lệ nợ đọng bảo hiểm xã hội trong nhiều năm trở lại đây với con số gần 5 tỷ đồng và là một trong những doanh nghiệp có tỷ lệ nợ đọng lớn trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh. Thực ra cái tình hình nợ đọng bảo hiểm của công ty là cũng có. Thế nhưng mà cái khó khăn để mà giải quyết vấn đề là cái tiền đóng bảo hiểm là cái khó khăn là cái của công ty là cái việc là thu hồi vốn, thu hồi công nợ. Thì đặc biệt là các công trình của dự án nhà nước, công ty của chúng tôi thì là.
Thứ hai là về đặc thù ngành cơ khí là công việc nó cũng khó khăn. Thế khi mà kiếm được việc làm cho người lao động thì cái điều ưu tiên của chúng tôi là phải tiền mua vật tư. Mua vật tư sản xuất xong là phải chăm lo đến đời sống của người lao động, ví dụ như lương và các chế độ khác như ăn ca.
Thế cho nên là vấn đề là cái nợ đọng bảo hiểm là công ty là vẫn để tồn nợ đọng.
Để đảm bảo quyền lợi của người lao động khi chưa được cơ quan bảo hiểm thanh toán.
Công ty đã trích tiền hỗ trợ trực tiếp các khoản ốm đau, thai sản cho người lao động.
Do đó, người lao động yên tâm sản xuất hơn.
Công nhân của công ty Comac 26 thì lãnh đạo công ty cũng rất chi là quan tâm.
Từ việc sinh hoạt, ăn uống tập thể hay là những bảo hộ lao động hàng tháng cấp phát đầy đủ.
Trang thiết bị dùng cho y tế cũng có cả y tế riêng của công ty.
Công ty đóng bảo hiểm hàng tháng cho anh em công nhân thôi.
Cứ đúng lịch là công ty đóng thôi.
Theo đề xuất của doanh nghiệp này, để hỗ trợ doanh nghiệp trong việc sớm quyết toán số nợ.
Cơ quan bảo hiểm có thể khoanh nợ tránh tính lãi suất để doanh nghiệp sớm có khả năng chi trả.
Tạo động lực doanh nghiệp hoàn thành tốt nghĩa vụ bảo hiểm xã hội đối với người lao động.
Cơ quan nhà nước và bảo hiểm xã hội thì là với cái nợ đọng như vậy thì là công ty chúng tôi là kiến nghị là cái lãi suất ấy.
Nên khoanh lại cái lãi suất.
Của tiền chậm chậm trả bảo hiểm xã hội để làm sao là công ty có cơ hội để làm sao là đóng dứt điểm những cái phát sinh của những tháng tiếp theo và những cái tồn tại mình còn nợ đọng.
Có thể nói, những doanh nghiệp nợ đọng bảo hiểm xã hội trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh như Coma 26 không phải là hiếm.
Thậm chí có nhiều doanh nghiệp còn cố tình trốn đóng, trục lợi quỹ bảo hiểm để tiến hành các hoạt động kinh doanh.
Theo Bảo hiểm xã hội tỉnh Bắc Ninh.
Tính đến ngày 30 tháng 11 năm 2016, số tiền nợ bảo hiểm xã hội là 163,29 tỷ đồng.
Trong đó chiếm chủ yếu là tỷ lệ nợ từ 1 tháng đến dưới 6 tháng là 86,11 tỷ đồng.
Theo ông Phạm Đức Cường, Phó Giám đốc Bảo hiểm xã hội tỉnh Bắc Ninh.
Trong thời gian qua, Bảo hiểm xã hội tỉnh đã thực hiện nhiều giải pháp để giảm một cách hiệu quả nhất con số nợ đọng.

bảo hiểm xã hội tỉnh bắc ninh đã thực hiện nhiều giải pháp để giảm một cách hiệu quả nhất con số nợ động
bảo hiểm xã hội tỉnh bắc ninh bảo hiểm xã hội tỉnh bắc ninh đã thực hiện nhiều giải pháp để giảm một cách hiệu quả nhất con số nợ động
Bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp của bảo hiểm xã hội các tỉnh, thành phố là 13.135 tỷ đồng, chiếm tỷ lệ 5,6% so với kế hoạch thu.
Trong đó, nợ bảo hiểm xã hội là 10.135 tỷ đồng, chiếm 77,16% tổng số nợ.
Mục tiêu của Bảo hiểm xã hội Việt Nam đưa ra đó là bảo hiểm xã hội các tỉnh phấn đấu giảm tỷ lệ nợ năm 2016 xuống còn 2,6.
Để thực hiện mục tiêu này, ngoài việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền, việc xử lý nợ đọng bảo hiểm sao cho hài hòa, vừa thu được nợ, vừa giúp doanh nghiệp giữ vững tình hình sản xuất kinh doanh là việc không đơn giản.